Trận lũ quét diễn ra vào đêm ngày mùng 2 và rạng sáng ngày mùng 3 tháng 8 trên địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Cũng đã khiến 6 người thiệt mạng, 10 người mất tích và 3 người bị thương.
Cuốn trôi, đổ sập hoàn toàn 144 ngôi nhà, thiệt hại về tài sản ước tính lên đến 375 tỷ đồng.
Ngay sau đây, phóng viên Lê Đức tại Sơn La sẽ cung cấp những thông tin cập nhật mới nhất về trận lũ này.
Thưa quý vị và các bạn, tính tới thời điểm này thì đã có gần 200 ngôi nhà ở huyện Mường La đã bị nước cuốn trôi.
Đặc biệt trong đó tại xã Nậm Păm, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của trận lũ quét lũ ống vừa qua thì đã có 3 bản hoàn toàn bị xóa sổ.
Chính quyền địa phương thì đã rất là gấp rút để di chuyển những hộ gia đình nằm trong khu vực sạt lở đặc biệt nguy hiểm tới những địa điểm cao và an toàn hơn.
Tuy nhiên thì do địa hình trắc trở cũng như là giao thông đang bị đứt kết nối mà công tác di chuyển cũng như là hỗ trợ cung cấp lương thực, nước sạch cho bà con ở đây.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Và tính đến thời điểm 17 giờ thì đã có một trận mưa lớn tiếp tục đổ xuống và báo hiệu cấp độ dòng chảy cũng sẽ lớn và mạnh hơn, gây nguy hiểm và thiệt hại nặng nề hơn nữa.
Hoang tàn, đó là những gì còn lại sau trận lũ quét.
Chỉ trong một đêm, nhà cửa, ruộng vườn, châu bò, tất cả tài sản bị cuốn trôi hết.
Còn lại chỉ là mấy gốc cây, thanh gỗ, đá lở và mênh mông nước.
Trong nhà mình thì nó bên kia thôi, thì cái này em gái thì trôi là hết.
Hôm qua thì tầm 1 giờ thì nó trôi hết từ hôm ấy, nó không kịp.
Xã Nậm Păm là xã chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của huyện Mường La sau trận lũ quét.
Ba ngôi nhà bị cuốn trôi, trong đó có một trường tiểu học và một trạm y tế.
Giao thông bị cô lập.
Nôn nao, đánh thức nhau xong rồi để chuyển đồ.
Nhưng mà chưa kịp chuyển được cái gì thì lũ.

Và một số gia đình tôi.
Cả cháu thì cũng đã kịp thời chuyển vào trong bản.
Ngay khi nhận được tin báo, tỉnh Sơn La đã huy động lực lượng trên 2.500 người.
Bao gồm Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, huyện, lực lượng công an huyện, lực lượng cơ động tỉnh.
Các cán bộ công chức trong huyện cùng bà con nhân dân giúp nhau khắc phục hậu quả.
Đồng thời vận chuyển máy móc thiết bị khắc phục hậu quả thiên tai.
Lũ đã cuốn trôi hoàn toàn trạm y tế, do vậy chúng tôi sẽ phối hợp Sở Y tế đặt ngay cái.
Một cái trạm y tế khẩn cấp ở đó để thuốc men cứu chữa cho bà con.
Thứ hai là chúng tôi cho vận chuyển ngay mì tôm, vận chuyển 100 thùng mì tôm.
một trăm linh thùng nước vào để cho bà con hiện nay bà con đang thiếu nước và thiếu mì tôm
Thứ ba nữa là lực lượng quân đội, lực lượng công an vẫn chuyển một lực lượng rất là lớn vào.
Để di chuyển nhà ở khẩn cấp cho bà con, rồi sắp xếp lại đồ đạc và đặc biệt là cứu lại tài sản cho bà con.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La, hiện đang rà soát nghiên cứu các điểm.
Tái định cư cho người dân trong vùng bị ảnh hưởng và có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Vận động bà con họ hàng thân thích của những hộ đó cho những hộ này cư trú tạm.
Cái thứ hai, những trường hợp mà không có người thân thích, không có chỗ ở nào khác.
Thì chúng tôi đã bố trí là các cái nền nhà tái định cư.
Trên nền đó thì sẽ cho lực lượng quân đội là bố trí cái nhà khu nhà bạt tạm để cho người dân ở tạm.
Trước mắt, tỉnh cũng tiến hành huy động các nguồn lực tài chính giúp đỡ bà con nhân dân.
Hội Chữ thập đỏ huyện đã hỗ trợ cho các hộ gia đình có người bị chết, mất tích, bị thương.
Và các hộ có nhà bị lũ cuốn trôi và sập đổ phải di chuyển với số tiền là hơn 500 triệu đồng.
Và Ủy ban nhân dân huyện đã hỗ trợ các hộ bị thiệt hại hơn 600 triệu đồng.